Thưa quý vị, đối tượng Phan Văn Vắt trú tại huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu tạm giữ về hành vi giết người.
Phan Văn Vắt là thuyền viên đánh bắt cá. Ngày 20 tháng 10, khi tàu đang neo đậu ngoài khơi, giữa Vắt và thuyền trưởng xảy ra mâu thuẫn, Vắt đã sử dụng hung khí đâm vào ngực thuyền trưởng.
Đến 20 giờ cùng ngày, thuyền trưởng đã tử vong nên thuyền viên điều khiển tàu trở về đất liền và báo cho cơ quan công an.